Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã phối hợp tổ chức lễ phát động Tháng Công nhân, Tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm 2000.
Chủ đề của tháng công nhân năm nay là năng suất cao, an toàn lao động, thu nhập tốt nhằm đẩy mạnh cải thiện điều kiện lao động và kiểm soát các nguy cơ rủi ro về an toàn, vệ sinh lao động gắn với phòng chống COVID-19 tại nơi làm việc.
Vì vậy, các cấp công đoàn sẽ quyết liệt triển khai các giải pháp bảo đảm an toàn trước dịch bệnh cho người lao động, chăm lo cho người lao động gặp khó khăn khi mất việc làm, bị giảm việc, ngừng việc.